Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 4, bị cáo Nguyễn Ngọc Phương trú tại xã Quế Trung, huyện Nông Sơn, ngồi trên xe máy không đội mũ bảo hiểm, đi qua chốt kiểm soát dịch khu vực chân đèo Le trên tuyến DT 611, huyện Đông Sơn thì được cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt yêu cầu dừng lại để kiểm tra y tế.
Tại đây, Phương vừa tỏ ra bất hợp tác trong việc kiểm tra y tế, vừa tỏ thái độ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó, Phương đi đến nhà dân gần khu vực, lấy dụng cụ cào lúa, quay lại tấn công một cán bộ công an huyện Nông Sơn đang làm nhiệm vụ.
Viện trưởng Viện kiểm sát nhân tỉnh Quảng Nam thì Viện Kiểm sát nhân dân huyện Nông Sơn phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nông Sơn là khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng thủ tục rút gọn, xác định vụ án trọng điểm để nhanh chóng điều tra, truy tố và đưa vụ án ra xét xử để phục vụ cho công tác phòng tuyên truyền phòng chống dịch bệnh. Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Nông Sơn tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Phương 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Vụ án được đưa ra xét xử trong thời điểm diễn ra cách ly xã hội.
Quá trình điều tra truy tố cũng được áp dụng theo thủ tục rút gọn để nhanh chóng đưa vụ án ra xét xử nhằm răn đe, giáo dục, nâng cao ý thức tự giác chấp hành phòng chống dịch của người dân.
Công an huyện Văn Quan phối hợp với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Phòng Hồ sơ Công an tỉnh Lạng Sơn đã làm rõ hành vi đưa trái phép thông tin lên mạng máy tính, mạng viễn thông, khởi tố tạm giam bị can phục vụ công tác điều tra đối với Triệu Văn Thưởng, trú tại xã Chi Lễ, huyện Văn Quan.
Ngày 9 tháng 4, qua nắm tình hình, Công an xã Tri Lễ, huyện Văn Quan phát hiện tài khoản Facebook mang tên Triệu Văn Điểm đăng tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Có hình ảnh cờ ba sọc đỏ và nội dung chống đảng và nhà nước, kích động đánh nhau.
Công an xã Tri Lễ đã báo cáo công an huyện Văn Quan phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để làm rõ.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định trên địa bàn xã Tri Lễ có công dân Triệu Văn Điểm nhưng không phải là chủ tài khoản và người đăng tin.
Mở rộng điều tra, phát hiện đối tượng nghi vấn là Triệu Văn Thưởng.
Tiến hành triệu tập đấu tranh, Thưởng khai nhận do có mâu thuẫn với gia đình ông Điểm nên đã lập tài khoản mạo danh, đăng thông tin sai sự thật lên Facebook gây hoang mang dư luận và có ý đồ đổ tội cho Triệu Văn Điểm.
Không chỉ người phát tán tin giả mà ngay cả chia sẻ tin giả, tin sai sự thật trên mạng xã hội cũng sẽ bị xử phạt.
Đây là một trong những điểm mới được quy định tại Nghị định số 15 của Chính phủ vừa chính thức có hiệu lực.
Nghị định được kỳ vọng sẽ là cơ sở pháp lý để làm sạch môi trường.
Thông tin trên các trang mạng xã hội.
Đà Lạt có 3 ca nhiễm COVID-19, trong đó một ca đã tử vong vào lúc 4 giờ sáng nay, 2 ca còn lại đang được cách ly.
Ngay sau khi đăng tải, bài viết này đã nhận được rất nhiều lượt bình luận, chia sẻ, dù sau đó chủ tài khoản Facebook đã xóa bài, khóa tài khoản.
Đối tượng tung tin là Đinh Vĩnh Sơn đã bị công an tỉnh Lâm Đồng triệu tập và xử lý vi phạm.
Thế nhưng hàng trăm người chia sẻ bình luận thì không ai.
Bị xử phạt. Bởi khi đó, việc chia sẻ tin giả của nhiều người có thể coi là vô tình, dù ảnh hưởng của nó tới xã hội là không hề nhỏ. Nó tạo ra một cái sự hoang mang khủng khiếp vì rất.
Rất là nhiều người tin rằng là những thông tin mà chúng ta có trên các phương tiện thông tin chính thống là không thật. Chính quyền giấu giếm thông tin, rồi là có những cái ca tử vong mà chúng ta không tiết lộ không cái thông tin đến cho mọi người, thì đấy chính là những cái thứ mà chúng tôi gọi là hoang tin mà gây ra một cái sự hoảng loạn lớn nhất ở trong cộng đồng.
Thế nhưng tới thời điểm hiện tại, khi Nghị định 15 chính thức có hiệu lực, thì mỗi cá nhân sẽ phải tự chịu trách nhiệm khi chia sẻ thông tin trên mạng xã hội.
Việc chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân trên không gian mạng không.
Còn được coi là vô tình.
Đối với người sử dụng dịch vụ mạng xã hội có cái hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật lên mạng xã hội.
Nghị định 15 quy định mức phạt tiền tăng từ 5 đến 10 triệu đồng đối với mỗi nhóm hành vi so với Nghị định 174 năm 2013.
Thì những cái hành vi này cũng sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Bên cạnh việc phạt tiền thì người vi phạm còn bị buộc phải gỡ bỏ các cái thông tin sai sự thật hoặc gây nhầm lẫn.
Hoặc các cái thông tin vi phạm pháp luật.
Do mình đã đưa lên mạng.
Cũng như là một cái thông báo của hội đồng thẩm phán gần đây được rất là nhiều người hoan nghênh.
Bởi vì nó đã định danh rất là rõ ràng về cái tội là phát tán tin giả, phát tán fake news.
Và cũng như nhiều người thì tôi cũng rất kỳ vọng là cái nghị định 15 này nó sẽ thực sự là nó có một cái sức nặng.
Trong cái việc là ngăn chặn cái việc phát tán tin giả.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch covid mười chín.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính hơn 800 trường hợp tung tin giả về dịch.
Đặc biệt có những trường hợp đã bị khởi tố hình sự.
Mỗi người dân cần tập làm quen với việc kiểm chứng thông tin khi thu nhận được từ các trang mạng xã hội.
Tuyệt đối không chia sẻ bình luận vào những nguồn tin chưa được kiểm chứng.
Bởi nếu không sẽ vô tình vi phạm các quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã và đang tác động toàn diện trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Trong đó tác động rất lớn tới nền kinh tế.
Nhiều doanh nghiệp công ty tạm thời dừng hoạt động, kéo theo việc nhiều công nhân mất việc làm.
Lợi dụng tình hình này, nhiều đối tượng đã thu gom, mua bán sổ bảo hiểm xã hội nhằm trục lợi.
Đặc biệt, một số đối tượng còn lập ra trang Facebook mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội Bình Dương để giao mua bán.
Đây là hành vi cần lên án và phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Không khó để bắt gặp các trang giao mua bán sổ bảo hiểm xã hội như thế này.
Tại tỉnh Bình Dương, các đối tượng còn lập hẳn trang Facebook mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để giao mua bán.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương cho biết, cơ quan này không có một trang Facebook nào như trên.
Các trang đăng quảng cáo mua bán sổ bảo hiểm xã hội đều là giả mạo. Hành vi mạo danh trên cái mạng xã hội như thế này thì theo tôi là không được, ảnh hưởng đến cái uy tín của cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh.
Bình Dương rất là nhiều. Chúng tôi là cái cơ quan thực hiện chính sách thì chúng tôi không bao giờ làm cái việc này và chúng tôi cũng không có cái trang mạng này.
Vào chiều ngày 13 tháng 4, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an phối hợp với Công an Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh đã triệu tập hai đối tượng là Ngô Thị Thúy Kiều và chồng là Lê Quốc Việt để điều tra hành vi lợi dụng dịch bệnh mua gom sổ bảo hiểm xã hội.
Hai đối tượng này đã lập nhiều trang Facebook như thu mua bảo hiểm xã hội giá cao, thu mua sổ bảo hiểm xã hội.
Và giả mạo Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để thu mua sổ bảo hiểm của người lao động mất việc do dịch bệnh.

Tuy nhiên, sổ bảo hiểm xã hội không có giá trị cầm cố, việc thế chấp là tự phát, mang tính chất dân sự giữa hai bên.
Chính vì vậy, người lao động tuyệt đối không thế chấp hay bán lại sổ bảo hiểm xã hội của mình cho các đối tượng thu mua để phòng tránh những tình trạng xấu có thể xảy ra.
Phải coi sổ bảo hiểm xã hội là một loại tài sản đặc biệt gắn liền với nhân thân, quyền lợi không thể tách rời của người lao động.

Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thiếu tá Nguyễn Trí Khiết, cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
vâng chắc chắn xin cảm ơn đồng chí đã trả lời phỏng vấn của chương trình công an nhân dân
Vâng, thưa đồng chí, thì thời gian qua đã xuất hiện một số đối tượng lập những lên Facebook giả mạo danh Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương để tiến hành thu mua gom sổ bảo hiểm của người lao động.
Và đồng chí đánh giá như thế nào về hành vi này? Và với những cái hành vi này thì mức xử phạt sẽ như thế nào ạ?
Đây là một thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm đã lợi dụng cái sơ hở, cái kẽ hở của pháp luật quy định về bảo hiểm xã hội để trục lợi.
Trước đây thì chúng tôi chỉ phát hiện ra là các hành vi cầm cố của người lao động, sổ bảo hiểm của người lao động. Còn.
Tuy nhiên là trong thời gian vừa qua thì tại Bình Dương đã theo phản ánh của Bảo hiểm xã hội Bình Dương thì chúng tôi cũng nắm được cái việc.
Hiện nay có một số đối tượng đã mạo danh cái Facebook của Bảo hiểm xã hội Bình Dương để tiến hành đứng ra thu gom cái mua thu gom cái sổ bảo hiểm của người lao động.
Đây là hành vi rất là mới.
Tuy nhiên là phải nói ra các đối tượng đã có cái sự hiểu biết về lĩnh vực của bảo hiểm xã hội cũng như là có hoạt động là có tổ chức.
Quá trình thu mua thì đến nay thì nhận được thông tin như vậy thì chúng tôi đã phối hợp với các cơ quan bảo hiểm để có cái biện pháp ngăn chặn, xử lý các đối tượng liên quan.
Các đối tượng vi phạm mà thực hiện hành vi này có thể bị xử phạt về vi phạm hành chính hoặc nếu có đủ yếu tố cấu thành sẽ bị xử lý về trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp fanpage lừa đảo cơ quan tổ chức để trục lợi và có đủ yếu tố mà cấu thành về tội phạm thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo một trong những cái tội danh khác nhau được quy định tại Bộ luật Hình sự.
Theo đồng chí thì đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này?
Do cái tình hình của bệnh dịch thì xuất hiện cái tình trạng là có các đối tượng đứng ra mạo.
Danh của cơ quan bảo hiểm để thu mua, thu gom các cái sổ bảo hiểm.
Mục đích của các đối tượng nêu trên là lợi dụng cái quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014 cho phép người lao động nếu một năm không có việc làm thì được đến cơ quan bảo hiểm để lĩnh hưởng chế độ trợ cấp một lần.
Và hiện nay thì cái cơ quan bảo hiểm cũng đang cải cách hành chính, cho phép người lao động được phép lĩnh sổ bảo hiểm ở bất kỳ đâu, cái chế độ một lần ở bất kỳ đâu trong toàn quốc.
Các đối tượng đã lợi dụng cái này để.
Cái hoàn cảnh của người lao động trong thời gian nghỉ dịch Covid kéo dài do khó khăn về kinh tế đã dụ dỗ người lao động ký ủy quyền để sau khoảng một thời gian, nếu như theo quy định thì sau thời gian một năm, các đối tượng sẽ tiến hành thực hiện cái hành vi là lấy hưởng cái chế độ một lần của người lao động.
Như đồng chí vừa mới chia sẻ thì đây là một cái hành vi mới, vậy lực lượng cảnh sát cũng như là phối hợp với lại cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ có những cái biện pháp nào để xử lý nghiêm được cái tình trạng này hay không ạ?
Chúng tôi hiện đang yêu cầu các địa phương tập hợp các cái tình hình vi phạm tội phạm để đánh giá và có những cái đề xuất tham mưu cho lãnh đạo cấp trên chỉ đạo các địa phương nó sát sao với tình hình thực tế hơn.
Tuy nhiên thì nói về cái hành vi trục lợi, các hành vi trục lợi là đều của bảo hiểm là đều đáng bị lên án, bởi vì đây là cái hành vi mà đi ngược lại với cái chính sách an sinh xã hội và làm mất ảnh hưởng đến quyền lợi của nhân dân.
Và đương nhiên là Cục Cảnh sát Kinh tế với chức năng nhiệm vụ của mình thì cũng sẽ góp phần để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn đối với cái việc mà xử lý đến mức độ xử lý hình sự hay không thì tùy vào từng sự việc và tùy vào tính chất cũng như là các cái vi phạm của các đối tượng thì chúng tôi sẽ cố gắng để đẩy nhanh một số những cái vụ việc có dấu hiệu vi phạm để xử lý, cũng là tạo cái răn đe cho các đối tượng và cũng là để cảnh tỉnh cho người dân để hiểu rằng nhận thức được.
Và để bảo vệ được cái quyền lợi của người lao động.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã trả lời phỏng vấn.
Vâng, việc mua bán cầm cố sổ bảo hiểm xã hội trái quy định cần phải được ngăn chặn xử lý kịp thời.
Cơ quan chức năng cần kiên quyết không giải quyết thủ tục hưởng trợ cấp một lần đối với các tổ chức cá nhân có dấu hiệu trục lợi từ việc thu gom, mua bán sổ bảo hiểm xã hội.
Cùng với đó cũng cần sớm có cơ chế cho vay tín dụng phù hợp, đơn giản để giúp cho người lao động giải quyết các khó khăn tức thời mà không phải cầm cố, bán rẻ sổ bảo hiểm xã hội.
Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.